Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ ba ngày 12 tháng 12 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Đặc biệt trong ngắn hạn, chính phủ sẽ tiếp tục sử dụng linh hoạt các công cụ tài khóa và tiền tệ để nâng đỡ nền kinh tế, thúc đẩy công ăn việc làm và cải thiện thu nhập cho người dân.
Thủ tướng khẳng định, chính phủ đang tập trung cải thiện chất lượng thể chế, chính sách pháp luật theo hướng tăng cường tính minh bạch, sự lành mạnh, an toàn và hiệu quả, thúc đẩy pháp quyền, nâng cao năng lực quản trị nhà nước và quản lý kinh tế vĩ mô nhằm duy trì sự tăng trưởng.
Thủ tướng nêu rõ, sự thăng tiến xã hội là chìa khóa để duy trì sự chuyển động của một vòng xoay tích cực, thúc đẩy lẫn nhau giữa sự gia tăng tầng lớp trung lưu và tăng trưởng kinh tế.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ trân trọng và chào đón các nhà đầu tư và các doanh nghiệp kinh doanh, khởi nghiệp tại Việt Nam, nhưng không hoan nghênh các hoạt động làm ăn không chân chính.
Chính phủ sẽ kiên quyết xử lý nghiêm theo pháp luật các doanh nghiệp có hành vi gây ô nhiễm, phá vỡ tính bền vững của môi trường tự nhiên, gây ảnh hưởng tiêu cực tới giá trị truyền thống về văn hóa, xã hội, sử dụng lao động bất hợp pháp trẻ vị thành niên, phân biệt đối xử, ít quan tâm đến quyền lợi người lao động.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào việc điều chỉnh kế hoạch vốn trái phiếu chính phủ giai đoạn 2012-2015 và giai đoạn 2014-2016, kéo dài thời gian thực hiện giải ngân vốn đầu tư từ ngân sách trung ương năm 2015 đối với dự án của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Căn cứ vào tờ trình của Chính phủ, Ủy ban Tài chính Ngân sách thẩm tra và thống nhất điều chỉnh giảm số vốn trái phiếu chính phủ.

Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng lần đầu tiên tiếp xúc và ra mắt cử tri Đà Nẵng.
Ông Trương Quang Nghĩa vừa chuyển sinh hoạt từ đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đến đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Đông đảo cử tri quận Sơn Trà bày tỏ niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng trong việc đấu tranh chống tham nhũng, kỷ luật cán bộ, đảng viên sai phạm và những giải pháp phát triển kinh tế xã hội của chính phủ.
Liên quan đến ý kiến cử tri về những sai phạm trên lĩnh vực đất đai đang được Thanh tra Chính phủ kiểm tra, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng, đồng chí Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng, đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, quận Sơn Trà, các sở ngành liên quan tổ chức buổi đối thoại giữa chính quyền, người dân và doanh nghiệp để cùng tìm hướng giải quyết, tháo gỡ thấu tình và đúng pháp luật.
Trong phiên họp thứ 5 vào chiều nay của Đại hội Đoàn Toàn quốc lần thứ 11, nhiệm kỳ 2017-2022, Đại hội đã công bố kết quả bầu ban chấp hành. Với tinh
nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai đại hội đã công bố kết quả bầu ban chấp hành
trong phiên họp thứ năm vào chiều nay của đại hội đoàn toàn quốc lần thứ mười một
nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai đại hội đã công bố kết quả bầu ban chấp hành

Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đại diện các lãnh sự quán, chuyên gia nước ngoài cùng lãnh đạo doanh nghiệp thuộc các tỉnh.
trong phiên họp thứ năm vào chiều nay của đại hội đoàn toàn quốc lần thứ mười một
nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai đại hội đã công bố kết quả bầu ban chấp hành

Nghiệp tỉnh Tuyên Quang đã triển khai nhiều giải pháp phòng chống đói rét và dịch bệnh cho vật nuôi trong mùa đông nhằm hạn chế đến mức thấp nhất.
Châu bò, mỗi khi đến mùa đông, ông Bộ tu sửa lại chuồng trại, trồng thêm cỏ voi, chuẩn bị rơm rạ làm thức ăn dự trữ cho trâu bò, đồng thời tiêm vaccine phòng chống bệnh tật theo hướng dẫn của cán bộ thú y.
Vì vậy trong nhiều năm qua, vào mùa mưa rét, đàn trâu bò của gia đình ông Bộ luôn khỏe mạnh và sinh trưởng tốt.
Vấn đề là chuồng trại thì gia đình tôi là để chuồng trại luôn sạch sẽ rồi là khô ráo, rồi là nếu mà mùa rét quá thì là quây bạt, rồi là dự trữ thức ăn.
Xanh cho gia súc, rồi là không để thả trâu bò khi là trời rét dưới 12 độ.
Ngoài ra công tác phòng bệnh thì là theo cán bộ thú y ở xã thì là tiêm thường xuyên theo định kỳ, rồi là tiêm lở mồm long móng này, rồi là tụ huyết trùng.
Xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang có tổng đàn châu bò trên 600 con.
Phương thức chăn nuôi chủ yếu là hộ gia đình.
Để bảo đảm đủ nguồn thức ăn và phòng chống đói rét cho đàn gia súc của địa phương trong mùa đông.
Ủy ban nhân dân xã Kiến Thiết đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động các hộ chăn nuôi chuẩn bị dự trữ thức ăn.
Bằng việc bảo vệ, chăm sóc tốt diện tích cỏ hiện có cho đàn vật nuôi.
Có kế hoạch chủ động từ các loại thức ăn thô xanh như cỏ, lá ngô, thân cây chuối rừng, rơm khô.
Về thực hiện cái chống đói rét cho trâu bò ấy, thì Ủy ban xã đã có cái phương án để triển khai đến toàn thể bà con.
Trong toàn xã thì có cán bộ trực tiếp xuống tại thôn bản để triển khai cũng như là tuyên truyền cho bà con.
Là thực hiện phòng chống đói rét cho trâu bò.
Đến nay thì trên địa bàn xã những năm gần đây thì chưa có trường hợp nào mà hộ gia đình bị trâu bò bị chết trong mùa đông rét.
Tuyên truyền vận động người chăn nuôi phải chủ động xây dựng cái nội dung phòng chống.
Dịch bệnh và đói rét ngay tại cơ sở, ngay tại gia đình mình bằng những cái biện pháp là chuẩn bị đầy đủ.
Cái thức ăn, nước uống để cung cấp trong những mùa đông giá rét và đảm bảo cho tất cả những con gia súc.
Đặc biệt là trâu bò phải có chuồng nuôi và tránh tuyệt đối cái việc thả rông trên rừng trong những ngày giá rét.
Và đầy đủ làm đảm bảo cho cái việc mà vệ sinh khử trùng tiêu độc chuồng nuôi.
Làm sao đảm bảo cho cái việc mà che chuồng chống rét trong những ngày nhiệt độ xuống thấp.
Tổng đàn châu bò của tỉnh Tuyên Quang hiện có gần 150 con.
Đây là nguồn lực kinh tế quan trọng giúp người dân nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo hiệu quả.
Nhờ thực hiện nghiêm túc có hiệu quả công tác phòng chống đói rét và dịch bệnh cho vật nuôi trong mùa đông.
Trong những năm qua, trường hợp trâu bò của tỉnh Tuyên Quang chết do đói rét xảy ra không đáng kể.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 12, một số tài xế ô tô đã dùng tiền lẻ trả phí.
Tại trạm thu phí BOT quốc lộ.
5, đoạn qua địa phận huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Tình trạng này tái diễn như hồi tháng 9 do nhiều tài xế phản đối mức phí cao.
Và vị trí đặt trạm bot chưa hợp lý.
Trước tình trạng này, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản đề xuất với chính phủ.
Phương án giảm phí lưu thông trên tuyến quốc lộ 5 với mức giảm từ 60 đến 100% cho các loại xe.
Theo đề xuất, mức phí đối với xe loại 1 giảm từ 40.000 đồng hiện nay xuống 30.000 đồng.
Xe loại 2 xuống 45 đồng, loại 3 xuống 65 đồng, loại 4 xuống 110 đồng.
Loại 5 xuống 170 đồng.
Các phương tiện kinh doanh của các doanh nghiệp có trụ sở tại địa bàn cũng được giảm giá 20%.
Trừ các xe áp dụng ưu đãi theo vé tháng, vé quý.
Nếu chính phủ chấp thuận giảm giá phí, Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính.
Kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải báo cáo Chính phủ hỗ trợ các khoản theo quyết định của Thủ tướng.
cấp bù khoản thiếu hột do giảm giá trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
2021-2025. Còn tại trạm thu phí Bàn Thạch, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, thuộc dự án BOT xây dựng hầm đường bộ qua đèo Cả.
Đặt tại km 1298+500 trên quốc lộ 1 đã thực hiện giảm 100% giá vé cho một số loại xe.
Theo đó, phương tiện được giảm 100% giá vé là xe loại 1.
Gồm ô tô dưới 12 ghế ngồi, xe tải có tải trọng dưới 2 tấn của xã An Dân, huyện Tuy An và phường Xuân Đài.
Thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên vì thuộc vùng phụ cận với trạm thu phí.
Các loại xe buýt vận tải khách công cộng, xe vệ sinh môi trường và xe công vụ thuộc cơ quan nhà nước của huyện Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Chủ trương chung của Bộ Giao thông Vận tải xin Chính phủ là miễn phí cho toàn bộ xe dưới 12 chỗ, xe tải dưới tải trọng dưới 2 tấn.
Các loại xe công cộng cũng như xe điều hành của các huyện liên quan đến trạm thu phí là giảm 100% giá vé.
Có phát sinh xe thì sở sẽ làm báo cáo tổng cục cũng như là những nhà đầu tư để có cái điều chỉnh bổ sung kịp thời.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, trong trường hợp có sự thay đổi sẽ phối hợp với các địa phương kịp điều chỉnh.
Đồng thời báo cáo Tổng cục Đường bộ Việt Nam và nhà đầu tư điều chỉnh bổ sung cho các đối tượng khác có phương tiện qua trạm thu phí này.
Giám đốc Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Yên vừa có lời xin lỗi đến 64 giáo viên mầm non và xử lý các cán bộ viên chức có liên quan.
Do ra quyết định chi trả sai chế độ hưu trí.
Theo lãnh đạo Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Yên, tỉnh này có 325 giáo viên dạy học bậc mầm non ở cấp xã.
Các giáo viên có hai giai đoạn công tác khác nhau, vì trước năm 2000 là giáo viên ngoài công lập hưởng lương do Ủy ban Nhân dân xã chi trả.
Từ năm 2000 đến nay, họ là.
Giáo viên công lập hưởng lương theo ngạch bậc quy định của nhà nước.
Việc Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Yên ban hành quyết định truy thu tiền lương hưu và điều chỉnh mức lương của 64 giáo viên mầm non.
Với số tiền giảm từ 600.000 đồng đến 900.000 đồng một người một tháng so với quyết định nhận lương hưu ban đầu là không đúng.
Cũng theo Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Yên, việc truy thu tiền lương nhận sai của các giáo viên này sẽ được thực hiện sau và thu dần.
Chứ không đồng thời với việc giảm lương để tránh ảnh hưởng đến đời sống của họ.
Đồng thời kiểm tra lại các khâu.
Để xảy ra sai sót và xử lý kỷ luật những cán bộ viên chức liên quan.
Qua sự việc này, Bảo hiểm xã hội tỉnh Phú Yên sẽ kiến nghị lên Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Xem xét lại việc giải quyết chính sách đối với các giáo viên thuộc đối tượng tương tự.
Tiếp tục thông tin về vụ việc sập lan can tại trường tiểu học Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh, làm 16 học sinh bị thương.
Ngay sau vụ việc, Bệnh viện Việt Đức đã tiếp nhận và điều trị cho 8 em học sinh bị thương nặng.
Đến thời điểm hiện tại, tình trạng sức khỏe của các cháu đã dần ổn định và được chuyển về bệnh viện tuyến tỉnh để tiếp tục điều trị.
Vương Quốc Anh 10 tuổi là một trong hai trường hợp nặng nhất được chuyển xuống cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức.
Kiểm tra sơ bộ cho thấy Quốc Anh bị vỡ xương thái dương, vết thương quá nặng, các bác sĩ buộc phải tiến hành phẫu thuật ngay.
Thực ra là tôi cũng bất ngờ quá, con tôi đi học mà nó không ngờ nó xảy ra cái việc như vậy. Đấy.
Kể lại giây phút lan can bị sập, em Nguyễn Văn Cường vẫn còn choáng váng và hoảng sợ.
Ba bạn đuổi, các bạn dồn vào chỗ lan can ấy, lan can vỡ ra, rơi xuống, con không biết nữa.
Bệnh viện Việt Đức cho biết, ngay sau khi vụ việc xảy ra, bệnh viện đã tiếp nhận 8 học sinh bị ngã do sự cố sập lan can ở Bắc Ninh.

8 học sinh điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức Hà Nội có một cháu bị chấn thương sọ não đã được mổ cấp cứu, hiện cháu đã tỉnh, đang tiếp tục theo dõi và điều trị.
Các học sinh còn lại được điều trị phần mềm và chuyển xuống bệnh viện tuyến tỉnh tiếp tục theo dõi và điều trị.
Ngoài ra, 4 học sinh được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Phong, sức khỏe đã ổn định, các cháu đã ra viện về với gia đình.
Trong phần tin quốc tế, Israel đánh chặn tên lửa từ Palestine.
trợ giáng sinh zagreb của croatia được bình chọn đẹp nhất châu âu
Georgia được bình chọn đẹp nhất châu Âu.
Khi hệ thống phòng thủ đã chặn được tên lửa từ phía Palestine, Israel tiếp tục tấn công các cơ sở của phong trào Hồi giáo Hamas của người Palestine ở dải Gaza.
Quân đội Israel cho biết các tay súng ở dải Gaza đã phóng ít nhất hai quả tên lửa sang Israel, trong đó hệ thống phòng thủ tên lửa Vòm Sắt đánh chặn thành công quả thứ hai.
Sau vụ việc trên, quân đội Israel đã triển khai xe tăng và máy bay tấn công các cơ sở quân sự của Hamas tại phía bắc dải Gaza.
Hiện chưa có thông tin về thương vong sau các vụ tấn công này.
Đây là vụ phóng tên lửa thứ 10 từ Gaza vào lãnh thổ Israel kể từ sau tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel ngày 6 tháng 12 vừa qua.
Làn sóng biểu tình phản đối quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bước sang ngày thứ năm liên tiếp ở khu vực Trung Đông.
Trong khi đó, dư luận thế giới tiếp tục bày tỏ sự ủng hộ mạnh mẽ đối với chính quyền Palestine và lo ngại tiến trình đàm phán hòa bình giữa Israel và Palestine.
Cũng như an ninh khu vực.
Bị đe dọa hủy hoại.
Ngay sau khi xảy ra vụ tấn công tại hệ thống tàu điện ngầm gần quảng trường Thời Đại.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã hối thúc Quốc hội khẩn cấp kích hoạt cải cách hệ thống nhập cư mà ông đề xuất.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Sarah Sanders khẳng định vụ tấn công khiến 4 người bị thương này nêu bật sự cần thiết của cải cách hệ thống nhập cư.
Nhằm tăng cường an ninh quốc gia và an toàn công cộng.
Đây là vụ tấn công thứ hai xảy ra tại thành phố New York.
Chỉ trong vòng 2 tháng qua và nghi phạm trong vụ nổ bom mới nhất là Akayed Ullah từ Bangladesh tới Mỹ thông qua dạng thị thực nhập cư gia đình.
Cho thấy chính sách này không còn phù hợp với an ninh quốc gia.
Ula cho biết muốn trả thù các vụ không kích của Mỹ nhằm vào IS và bị ảnh hưởng bởi những kế hoạch khủng bố vào dịp Giáng sinh ở châu Âu.
Hiện đã có nhiều cảnh báo về nguy cơ xảy ra tấn công khủng bố trong lễ Giáng sinh sau khi IS kêu gọi tổ chức tấn công tại các nước phương Tây dịp này.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa công bố danh sách của 13 nhà khoa học Mỹ sẽ được tài trợ để tới Pháp làm việc.
Theo chương trình chống biến đổi khí hậu mang tên "Làm cho hành tinh của chúng ta vĩ đại trở lại".
Đáp lại lời mời tham gia chương trình Làm cho hành tinh của chúng ta vĩ đại trở lại của Tổng thống Macron.
Hàng ngàn nhà khoa học và chuyên gia về khí hậu trên khắp thế giới đã nộp đơn và 50 nhà khoa học đã được lựa chọn.
Hiện chương trình đã có đủ ngân sách.
Chi trả cho 5 năm hoạt động tại Pháp của các nhà khoa học này, trong đó có 13 chuyên gia Mỹ.
Paris sẽ công bố thêm những cái tên khác trong thời gian tới.
Các trung tâm nghiên cứu khoa học cũng sẽ tài trợ một khoản tiền khoảng 30 triệu euro nữa.
Hội nghị thượng đỉnh một hành tinh do Pháp, Liên Hợp Quốc và World Bank bảo trợ cũng đã khai mạc ngày hôm nay tại Paris.
Với khoảng 4.000 đại biểu và 800 tổ chức tham dự để tìm kiếm các giải pháp tài trợ cho các dự án khí hậu.
Mỹ không cử quan chức cấp cao tham dự.
Tuy nhiên, một số giới chức các bang.
Và các tổ chức tư nhân của Mỹ vẫn có mặt nhằm khẳng định những cam kết trong việc ứng phó với tình trạng biến đổi khí hậu.
Liên minh châu Âu EU đã xúc tiến thảo luận các nhóm vấn đề mới với Serbia và Montenegro.
Nhằm hoàn tất việc kết nạp hai nước này làm thành viên của khối vào năm 2015.
Các cuộc đàm phán gia nhập EU thường sẽ kéo dài nhiều năm.
Trải rộng trên 35 nhóm vấn đề như kinh tế, năng lượng, pháp quyền.
Và nhân quyền.
Theo tiêu chuẩn của khối. Montenegro bắt đầu đàm phán gia nhập EU vào năm hai nghìn.
Hiện nước này và EU đã tiến hành thảo luận 30 nhóm vấn đề, trong đó có hai nhóm vấn đề vừa được xúc tiến.
Về quyền tự do đi lại cho người lao động và dịch vụ.
Trong khi đó, Serbia bắt đầu đàm phán từ năm 2014 và đã tiến hành thảo luận 12 nhóm vấn đề.
Trong đó mới nhất là về luật công ty và quan hệ đối ngoại.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean Claude Juncker nhận định.
Việc EU vươn rộng sang khu vực Ban Căng sẽ là yếu tố sống còn, đảm bảo sự ổn định ở các nước.
Láng giềng của khối. Hiện tại Macedonia và Albania cũng đang mong muốn được gia nhập liên minh này.
Điều phối viên nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Yemen, ông Jamie McGoldrick.
Một lần nữa đã kêu gọi các bên đối địch ở Yemen tạo điều kiện cho hàng cứu trợ.
Tiếp cận hơn 8 triệu người đang cận kề nạn đói ở quốc gia này.
Ông McGoldrick cho biết liên minh quân sự do Ả Rập Xê Út đứng đầu đang chiến đấu chống lại phong trào Houthi tại Yemen.
Đã phong tỏa các cảng của nước này. Tình trạng này làm hạn chế các nguồn cung cấp nhiên liệu.
Lương thực và thuốc men, khiến cho tình hình thêm tồi tệ và số người cần cứu trợ gia tăng.
Ông McGoldrick cho biết 8,4 triệu người Yemen đang cận kề với nạn đói và phụ thuộc vào các nguồn.
Cung cấp lương thực, nước sinh hoạt, dịch vụ y tế. Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc.
Tình trạng thiếu thốn lương thực trầm trọng tại Yemen đã gây ra cuộc khủng hoảng nhân đạo tồi.
Tệ nhất thế giới. Xung đột và bạo lực tại nước này đã cướp đi sinh mạng của hơn 10.000 người.
Khiến hơn 2 triệu người phải rời bỏ nhà cửa, đồng thời gây nên đại dịch tả với hơn 1 triệu người mắc bệnh.
Thủ đô Zagreb của Croatia được độc giả của một chuyên trang du lịch bình chọn là nơi có chợ.
Giáng sinh đẹp nhất châu Âu. Đây là năm thứ ba liên tiếp thành phố Zagreb được nhận danh hiệu này.
Theo European Best Destination, những điểm đến hấp dẫn nhất châu Âu, một tổ chức châu Âu có.
Trụ sở tại Bruxelles, Bỉ, có tổng cộng 200.516 khách du lịch quốc tế đã tham gia cuộc bình chọn.
Thường niên năm nay. Thành phố Zagreb nhận được gần 40.000 phiếu bình chọn, được bình chọn ở vị.
Trí thứ hai là chợ Giáng sinh ở thành phố Colmar, Pháp, trong khi chợ Giáng sinh ở Viên xếp thứ ba.
Năm nay chợ Giáng sinh Zagreb sẽ kéo dài.
Đến ngày 7 tháng 1 năm 2018. Dự kiến, Zagreb sẽ đón lượng khách kỷ lục trong mùa Giáng sinh này.
Thống kê sơ bộ tuần trước đã có khoảng 200.000 lượt khách đến với thành phố này. Trong bối cảnh.
Nguy cơ đe dọa khủng bố ở châu Âu đang tăng cao, an ninh đã được thắt chặt tối đa để đảm bảo.
Cho người dân thành phố và khách du lịch quốc tế được sống trong bầu không khí lễ hội thực sự.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.